Tỉnh Lạng Sơn dự kiến sẽ nới lỏng dỡ bỏ một số biện pháp phòng chống dịch COVID-19 tại khu vực biên giới.
Trong bối cảnh tình hình dịch bệnh trên cả nước đã cơ bản được kiểm soát và lưu lượng hàng hóa xuất nhập khẩu.
Có nhiều tiến triển trong thời gian gần đây.
Hiện nay, lượng xe thông quan qua các cửa khẩu của tỉnh Lạng Sơn trong ngày trung bình từ 600 đến 700 xe.
Lượng xe tồn tại các cửa khẩu chỉ còn 1.000 xe, giảm đến hơn 60% so với cao điểm cách đây 3 tuần.
Tỉnh Lạng Sơn chỉ đạo các sở ngành liên quan chủ động nắm tình hình giao thương trên toàn tuyến biên giới.
Xem xét giải thể đội lái xe chuyên trách vận chuyển hàng sang Trung Quốc.
Sớm tạm dừng hoạt động một số chốt giã chiến kiểm soát dịch COVID-19 trên địa bàn.